Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã diễn ra lễ trao tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho bốn mẹ.
Và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 35 mẹ.
Tại buổi lễ, tỉnh Đắk Lắk đã ôn lại truyền thống đấu tranh hào hùng của dân tộc trong các cuộc kháng chiến.
Khẳng định việc phong tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng là sự ghi nhận, tôn vinh những cống hiến của các mẹ liệt sĩ, thương binh.
Đồng thời kêu gọi các tập thể cá nhân trong tỉnh tiếp tục dành sự quan tâm, chăm lo nhiều hơn nữa.
Đối với các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình có công với cách mạng.
Tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết, thi đua xây dựng tỉnh Đắk Lắk ngày càng toàn diện.
Góp phần vào sự phát triển của sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc trong thời kỳ mới.
Nhân dịp này, 6 gia đình có nhiều liệt sĩ hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc cũng được trao tặng huân chương độc lập hạng ba.
Một số cá nhân tập thể xuất sắc cũng được trao tặng huân chương, huy chương của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ.